Liên quan đến vụ việc tạt axit tại quận 7 thành phố Hồ Chí Minh, thêm một nạn nhân tử vong sau thời gian suy hô hấp, toan hô hấp, bỏng hóa chất 15%.
Theo thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết, bệnh nhân nam sinh năm 1986, quê ở Cần Giuộc, Long An.
Nhập viện do bỏng kết mạc và giác mạc độ 2-3, bỏng da 15%, độ 2 ở mặt, thân, hai tay và chân phải.
Biến chứng toan chuyển hóa, axit máu, suy thận cấp.
Ngày 24 tháng 5, đại diện Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết bệnh nhân biến chứng suy hô hấp, thở qua nội khí quản, hôn mê.
Sử dụng thuốc an thần, các bác sĩ nỗ lực cứu chữa nhưng người bệnh không qua khỏi do tình trạng quá nặng.
Hiện tại, khoa mắt Bệnh viện Chợ Rẫy đang điều trị cho 3 trường hợp bệnh nhân nam nhập viện vào tối ngày 22 tháng 5.
Do liên quan tới vụ tạt acid tại quận 7.
các bệnh nhân đang điều trị lần lượt sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn một nghìn chín trăm tám mươi tám và một nghìn chín trăm chín mươi
1984, 1988 và 1990, trong đó có hai bệnh nhân trú tại thành phố Hồ Chí Minh và một bệnh nhân trú tại Đồng Tháp.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Việt Hồng, khoa mắt Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Các bệnh nhân nhập viện cấp cứu trong tình trạng nặng lúc 22 h 55 phút ngày 22 tháng 5.
Sáng ngày 24 tháng 5, các bác sĩ cho biết ba bệnh nhân đều tỉnh.
Bệnh nhân sinh năm 1984 có tiến triển tốt, có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Bệnh nhân nam sinh năm 1988, bỏng độ 4, có tiến triển tốt và cần theo dõi thêm.
Sau khi xuất viện phải tái khám để có hướng xử trí kịp thời vì bỏng độ 4 có khả năng mất thị lực.
Riêng trường hợp bệnh nhân nam sinh năm 1990, đánh giá bỏng độ 2 đang được theo dõi và nhỏ thuốc.
Tuy nhiên, tổn thương bỏng ở tay phải và ngực phải chuyển biến nặng hơn.
Hiện khoa mắt đã hội chẩn khoa phòng để cho ý kiến điều trị.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, tối ngày 22 tháng 5.
Một nhóm 11 người đã tổ chức nhậu tại dãy trọ nằm trên hẻm đường Huỳnh Tấn Phát.
Quận 7, tp hcm. Lúc đang nhậu, người đàn ông tên Toàn 38 tuổi.
Trú tại quận 4 đã rời khỏi bàn nhậu và quay trở về phòng trọ của mình.
Một lát sau, Toàn quay lại, trên tay cầm theo một can acid và một con dao Thái Lan.
Tạt trực tiếp lên nhóm bàn nhậu. Vụ việc khiến một nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Và 7 người khác bị thương. Đến ngày 23 tháng 5, Đặng Hoàng Toàn, sinh năm 1986.
Bị công an quận 7 phối hợp với công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ và lấy lời khai.
Làm rõ án mạng xảy ra vào tối ngày 22 tháng 5. Tại cơ quan công an, Toàn khai.
Anh ta bị nhiều người khiêu khích nên xảy ra cự cãi. Toàn bảo vệ phòng mình gần đó.
Nhưng nằm trên gác vẫn nghe những người trong bàn nhậu nói xấu mình nên bực tức.
Nên Toàn vùng dậy cầm dao và can hóa chất, thành phần chính là axit, sử dụng trong xây dựng.
Quay lại chỗ nhậu và tạt vào nhiều người với mục đích là dằn mặt.
Một người còn khá trẻ gục tại chỗ, những người còn lại kêu thét vì bị bỏng nặng.
Các nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu, sau người đàn ông 30 tuổi đã tử vong.